Viết, tựu trường sớm bắt đầu từ đâu? Trong khoảng gần 10 năm trở lại đây, Bộ Giáo dục và Đào tạo có quyết định các sở giáo dục và đào tạo chủ động đề xuất thời gian năm học. Từ đó tới nay không còn ngày đầu tiên đi học thống nhất trên cả nước. Tuy nhiên, theo chủ trương ban đầu, việc tựu trường sớm chỉ áp dụng với những địa phương có điều kiện đặc thù, cần thời gian tránh lũ, tránh rét. Nhưng sau khi trở thành quy định chính thức thì tất cả 63 tỉnh thành đều thực hiện. Điều đáng nói là do khai giảng sớm, thời gian học sinh, giáo viên phải đến trường không phải 37 tuần mà là hơn 40 tuần. Trong khi suốt tháng 8, nhiều giáo viên thừa nhận việc học sinh đi học chệch choạc do chưa khai giảng năm học nên chưa nghĩ là đã học chính thức.
Báo Lao động số ra hôm nay có bài viết đáng chú ý, đề xuất nâng thời gian làm thêm tối đa từ 300 lên 400 giờ một năm, người lao động cực chẳng đã.
Bộ Lao động Thương binh và Xã hội đang lấy ý kiến đóng góp vào dự thảo sửa đổi Luật Lao động.
Trong đó có nội dung điều chỉnh thời gian làm thêm giờ tối đa của người lao động từ 300 lên 400 giờ một năm.
Tuy nhiên, liên quan trực tiếp đến việc làm, thu nhập, đời sống của mình, nhiều người lao động cho rằng bản thân họ không muốn phải làm thêm nhiều giờ.
Nhưng vì thu nhập quá thấp, không đủ trang trải cho mức sống tối thiểu nên họ buộc phải làm thêm.
Báo Hà Nội mới số ra hôm nay đăng tải bài viết vi phạm của xe chở khách gắn mác hợp đồng ở Hà Nội khó xử lý dứt điểm.
Chi tiết mời quý vị và các bạn đón đọc trên trang 6.
Trong 7 tháng năm 2018, Thanh tra Sở Giao thông Vận tải Hà Nội đã lập biên bản xử phạt hơn 1.000 xe hợp đồng.
Hoạt động trá hình, vận chuyển hành khách như tuyến cố định.
Tình trạng này đã gióng lên hồi chuông báo động vì bản thân các lực lượng chức năng cũng cảm thấy rất khó trong việc xử lý những vi phạm này.
Còn trên trang 3 báo Sài Gòn Giải Phóng có bài viết Bất an với bánh trung thu siêu rẻ.
Sau khi làm mưa làm gió ở Hà Nội thì loại bánh trung thu mini siêu rẻ đã có mặt tại thành phố Hồ Chí Minh và được quảng cáo rầm rộ thông qua mạng xã hội.
Nhiều loại bánh trung thu không rõ nguồn gốc với giá siêu rẻ này cũng đang thu hút khách hàng.
Tuy nhiên, chất lượng của sản phẩm này như thế nào thì vẫn là nỗi lo đối với người tiêu dùng.
Báo Thanh Niên hôm nay có bài cảnh báo về sự xuất hiện của những loại ma túy mới cực độc có tên gọi là nấm thần hay còn gọi là nấm thức thần.
Nấm ảo giác, nấm ma thuật, nấm thần kỳ đã được du nhập Việt Nam và giao bán tràn lan trên mạng.
Và nhan đề của bài viết là dấu hiệu nhận biết người sử dụng nấm thức thần.
Theo các bác sĩ, có nhiều dấu hiệu nhận biết người sử dụng loại nấm thức thần, đặc biệt qua đôi mắt.
Và nếu sử dụng lâu dài loại nấm này sẽ gây ra những tổn thương não không thể phục hồi.
Các bậc phụ huynh cần quan sát kỹ biểu hiện của con em mình để kịp thời có những biện pháp xử lý.
Thường là những biểu hiện mù tạm thời như không thấy đường đi, cần phải có người dắt đi, tính tình bị biến đổi, vật vã, vã mồ hôi, nôn ói.
Rối loạn nhịp tim, huyết áp, triệu chứng trung thành nhất của ma túy là mất ngủ.
Những thông tin vừa rồi đã kết thúc chương trình điểm báo ngày hôm nay của truyền hình Nhân dân. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.